Học, mỗi suất học bổng là 3 triệu đồng, với tổng giá trị học bổng 3,9 tỷ đồng do Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt tài trợ. Thời gian diễn ra lễ trao học bổng vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 18 tháng 8 năm 2018 tại thành phố Cần Thơ. Chương trình trao học bổng sẽ được truyền hình trực tiếp trên các kênh Truyền hình Nhân dân, Truyền hình Việt Nam và các đài truyền hình trong khu vực. Chương trình được tổ chức với mục tiêu khuyến học, khuyến tài, kịp thời động viên, hỗ trợ kinh phí học tập cho hàng nghìn học sinh nghèo hiếu học, có thành tích học tập xuất sắc của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 giờ chiều nay, vị trí cơn bão số 4 có tên gọi quốc tế là Bebinca, khả năng ở trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng đông, sau có khả năng đổi hướng, dịch chuyển về phía bắc tây bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 14 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp.
Theo thông tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 8 ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Từ đêm ngày 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 250 đến 350 mm một đợt.
Để bảo vệ an toàn công trình thủy lợi và sản xuất nông nghiệp, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố, các công ty khai thác công trình thủy lợi.
Ban quản lý đầu tư và xây dựng thủy lợi chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện các nội dung sau.
Tăng cường theo dõi thông tin dự báo mưa lũ của các cơ quan khí tượng thủy văn và chỉ đạo từ các cấp có thẩm quyền.
Để thực hiện phương án bảo đảm an toàn, vận hành công trình thủy lợi phù hợp.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn cho các công trình thủy lợi, đặc biệt là các hồ chứa nước.
Phương án phòng chống lũ lụt vùng hạ du hồ nước, đặc biệt quan tâm an toàn của các công trình đang thi công xây dựng mới và sửa chữa nâng cấp.
Tổ chức trực ban tại công trình 24 trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ mực nước và lưu lượng nước đến hồ chứa nước để có phương án vận hành phù hợp.
Đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố và các đơn vị liên quan khẩn trương thực hiện.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Thị Kim Tiến, Bộ trưởng Bộ Y tế và đoàn công tác của Bộ đã đến thăm và làm việc.
Với Bệnh viện Chợ Rẫy và Bệnh viện Đại học Y Dược về nâng cao chất lượng khám chữa và giảm tải bệnh viện.
Sau khi đi thăm và kiểm tra về chất lượng khám và chữa bệnh tại các bệnh viện.
Chiều cùng ngày, đồng chí Bộ trưởng và đoàn công tác của Bộ Y tế đã có buổi làm việc với Bệnh viện Đại học Y Dược và Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bộ Y tế đã đánh giá rất cao sự nỗ lực của hai bệnh viện trong việc đổi mới cách khám và chữa bệnh bằng thẻ.
Vừa tiết kiệm thời gian, đồng thời chống nhũng nhiễu của cán bộ y tế.
Đây sẽ là mô hình mà Bộ Y tế nghiên cứu để áp dụng rộng rãi cho các bệnh viện công lập ở khu vực phía Bắc trong thời gian tới.
Số lượng bệnh nhân, bình quân mỗi ngày, các bệnh viện ở đây phải tiếp nhận và khám chữa bệnh cho khoảng 10.000 người.
Trong đó có trên 6.000 người điều trị ngoại trú.
Số lượng bệnh nhân tăng, các bệnh viện này luôn ở trong tình trạng quá tải.
Do đó, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu các bệnh viện không để các bệnh nhân phải chờ lâu để được khám.
Đồng thời phải tăng cường năng lực cho các bệnh viện vệ tinh và phòng khám vệ tinh.
Chuyển giao kỹ thuật y tế cho tuyến dưới và đẩy nhanh tiến độ xây dựng cơ sở 2 ở các huyện ngoại thành.
Liên quan đến thông tin nhiều người dân bị nhiễm HIV trên địa bàn xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Hôm nay, đoàn công tác của Cục Phòng chống HIV/AIDS và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế đã tới thăm hỏi.
Động viên một số người dân nắm bắt tình hình thực tế trên địa bàn xã và làm việc với tỉnh Phú Thọ.
Theo nhận định ban đầu của các chuyên gia của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Cục Phòng chống HIV AIDS cho rằng.
Trong số 42 trường hợp được phát hiện dương tính với HIV gần đây, có một số trường hợp đã mắc bệnh từ lâu.
Có những người đã chuyển sang giai đoạn S.
Do đó chưa thể khẳng định nguyên nhân tình trạng lây nhiễm HIV ở xã Kim Thượng.
Và chưa phát hiện các trường hợp mắc bệnh do dùng chung bơm kim tiêm.
Vì vậy, để có nguyên nhân chính xác tình trạng HIV ở Kim Thượng.
Rất cần có sự vào cuộc của các cơ quan chuyên môn, các chuyên gia và cơ quan điều tra.
Trước mắt, ngành y tế Phú Thọ chủ động trả lời kết quả tư vấn cho 42 người nhiễm HIV mới được phát hiện.
Nhằm giảm nhẹ áp lực tâm lý, bảo đảm tất cả những người không may bị nhiễm HIV ở Kim Thượng.
Được điều trị thuốc kháng HIV, đồng thời tăng cường cán bộ giàu kinh nghiệm để trực tiếp tư vấn điều trị HIV/AIDS.
Sáng nay, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức phiên giải trình về tình hình quản lý.
Các dự án vốn ngoài ngân sách có sử dụng đất chậm triển khai, vi phạm luật đất đai trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kết quả giám sát của Hội đồng Nhân dân thành phố cho thấy tình trạng vi phạm pháp luật về đất đai.
Việc lấn chiếm để hoang hóa, sử dụng sai mục đích, lãng phí, cho thuê lại đất sai quy định.
Vẫn diễn ra ở nhiều dự án, gây bức xúc trong nhân dân.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội, hiện Hà Nội còn 161 dự án chậm triển khai.
Vi phạm luật đất đai.
Có nhiều dự án nhận chủ trương đầu tư 10 năm vẫn chưa hoàn thành các thủ tục để được giao đất.
Chất vấn Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội Nguyễn Trọng Đông.
Nhiều đại biểu băn khoăn, thời gian qua việc công khai các nhà đầu tư cố tình vi phạm được thực hiện thế nào?
Đối với những dự án chậm tiến độ, sở có biện pháp xử lý thế nào?
Trong 161 dự án có dấu hiệu vi phạm của sở hay là 383 dự án và các quan hệ tổng hợp.
Thì các đồng chí đã có bao nhiêu nhà đầu tư đã từng vi phạm các cái quy định này? Việc công khai các nhà đầu tư cố tình vi phạm thì đã được sở thực hiện như thế nào?
việc công khai các nhà đầu tư cố tình vi phạm thì đã được sở thực hiện như thế nào
Mưu cho thành phố chúng ta công khai các cái chủ đầu tư mà cố tình vi phạm luật đai không?
Các cái dự án chậm trên 10 năm như vậy.
Thì việc triển khai quy định của luật đất đai liên quan đến cái gia hạn 24 tháng và thu hồi này.
Thì sở có những cái biện pháp gì để tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố? Trong thời gian tới, sở với các ngành thành phố sẽ xem xét.
trong thời gian tới sở với các ngành thành phố sẽ xem xét xử lý

Phát biểu tại phiên giải trình, nêu nguyên nhân các dự án chậm tiến độ triển khai.
Ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ rõ là do năng lực của nhà đầu tư còn yếu.
Bên cạnh đó, còn do khâu giải phóng mặt bằng.
và việc điều chỉnh quy hoạch của các nhà đầu tư còn yếu
Sau khi điều chỉnh địa giới hành chính thành phố.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng khẳng định.
Thực trạng chậm triển khai tại một số dự án có sử dụng đất cần phải được kiên quyết xử lý.
Trước mắt, thành phố sẽ công bố công khai danh sách 47 dự án chậm triển khai cần phải thu hồi đất.
Đối với những dự án mà các nhà đầu tư mà có những cái vướng mắc khó khăn.
Mà chúng ta có thể tháo gỡ được để cho họ tiếp tục đầu tư.
Thì thành phố sẽ tháo gỡ để cho họ đầu tư.
Nhưng mà những cái nhà đầu tư mà có những cái nguyên nhân mà không thể tháo gỡ được.
Mà phải thu hồi là chúng ta cương quyết thu hồi.
Tôi nói ví dụ như là liên quan đến 22 cái dự án.
Mà chúng ta cho các nhà đầu tư xây dựng các cái khu văn phòng, nhà ở tại khu đô thị Cầu Giấy.
Thì chúng tôi cũng đã mời lên đến 8 lần rồi.
Để đối thoại xem là bây giờ anh có còn vốn không để anh xây dựng không.
Thế nhưng trong thời gian tới mà nếu các chúng tôi hạn cho đến 30 tháng 8 này.
Mà các nhà đầu tư trả lời lần cuối mà không còn vốn nữa là dứt khoát 22 dự án này chúng tôi sẽ thu hồi.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết, thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục đối thoại.
Làm rõ những vướng mắc để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, chủ đầu tư.
Đồng thời yêu cầu nhà đầu tư cam kết thực hiện dự án đúng tiến độ.
Xin được chuyển sang tin tức quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, giới chức hai miền Triều Tiên vừa thông báo.
Cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ ba giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in sẽ diễn ra vào tháng 9 tới tại thủ đô Bình Nhưỡng.
Đây sẽ là chuyến thăm đầu tiên của một nhà lãnh đạo Hàn Quốc.
Tới Triều Tiên trong hơn một thập kỷ qua.
Tuyên bố chung của hai miền Triều Tiên không nêu cụ thể ngày diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh.
Tuy nhiên, phủ Tổng thống Hàn Quốc sau đó cho biết cuộc gặp có thể diễn ra vào trung tuần.
Hoặc cuối tháng 9, vì xem xét đến các điều kiện thực tế.
Việc tổ chức vào đầu tháng 9 sẽ gặp khó khăn.
Nếu diễn ra, đây sẽ là cuộc gặp thượng đỉnh thứ ba giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un trong vòng 5 tháng.
Nếu Tổng thống Moon Jae-in tới thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Đây sẽ là chuyến thăm đầu tiên của một nhà lãnh đạo Hàn Quốc đến Bình Nhưỡng trong hơn một thập kỷ.
Hiện Hàn Quốc và Triều Tiên đã bắt đầu đàm phán cấp cao nhằm thảo luận công tác tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh này.
Đồng rúp của Nga mất giá mạnh và thị trường chứng khoán nước này cũng sụt điểm.
Sau khi Mỹ công bố các biện pháp trừng phạt mới vì cho rằng.
Moscow đứng sau vụ hạ độc một cựu điệp viên hai mang người Nga ở Anh.
Lệnh trừng phạt bổ sung của Mỹ áp đặt tại Nga đã khiến đồng rúp và toàn bộ thị trường Nga lao dốc.
Khi tỷ giá đồng đô la so với đồng rúp đạt mức cao nhất kể từ tháng 11 năm 2016.
Với 1 đô la Mỹ đổi 66,7099 rúp.
Chỉ số chứng khoán Moscow giảm 0,7% so với thời điểm đóng cửa của phiên trước, còn 2.258,65 điểm.
Kể từ cuối tháng 7 đến nay, đồng đô la Mỹ đã tăng giá 5,8% so với đồng rúp.
Nâng tổng mức tăng từ đầu năm lên 14,5.
Theo hãng tin Reuters, các nhà đầu tư lo ngại rằng.
Moscow đang rơi vào một vòng xoáy trừng phạt không bao giờ có hồi kết của phương Tây.
Tuy nhiên, Ngân hàng Trung ương Nga tuyên bố việc đồng rúp giảm giá mạnh trong những ngày vừa qua.
Là phản ứng tự nhiên trước các biện pháp trừng phạt của Mỹ.
Đồng thời khẳng định Moscow có đủ khả năng để ngăn chặn nguy cơ đe dọa ổn định tài chính.
Nhằm hiện thực hóa cam kết chỉ sử dụng nhựa tái chế trên toàn quốc trước năm 2025.
Bộ Môi trường Pháp cho biết nước này đang lên kế hoạch tăng giá các sản phẩm.
Có bao bì làm từ nhựa không tái chế được.
Quốc vụ Khanh Bộ Môi trường Pháp Brune Poirson nêu rõ, tuyên chiến với nhựa là chưa đủ.
Đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải chuyển đổi nền kinh tế Pháp.
Bộ Môi trường Pháp khẳng định việc tăng giá các sản phẩm có bao bì làm từ nhựa không tái chế.
Là một trong các biện pháp được thực hiện trong những năm tới.
Theo kế hoạch mới, các sản phẩm đóng gói bằng nhựa tái chế sẽ có giá thành giảm tới 10%.
Trong khi các sản phẩm đóng gói bằng nhựa không tái chế sẽ tăng thêm 10%.
Bên cạnh đó, chính phủ cũng dự kiến sẽ tăng thuế đối với việc trôn rác tại các hố xử lý.
Trong khi cắt giảm các khoản thuế đối với hoạt động tái chế.
Hiện Pháp đã cấm sử dụng các túi ni lông dùng một lần tại các siêu thị nếu các túi này không thể tái chế.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.